các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mời quý vị và các bạn hãy cùng chúng tôi lắng nghe ý kiến luật sư ngay sau đây.
Hôm 19 tháng 5, thông tin từ lãnh đạo Công an huyện Gia Lộc, Hải Dương cho biết đã khởi tố Phạm Đức Hải.
Tức Hải Idol, 28 tuổi, và ba người khác về tội gây rối trật tự công cộng.
Theo đó, Hải có nghề nghiệp bán quần áo, đã sử dụng nhiều tài khoản để bán hàng online trên Facebook, TikTok.
Hải đã mượn đám cưới Nguyễn Văn Năm, nhân viên cũ của Hải, để đánh bóng tên tuổi nhằm tăng lượng người theo dõi và tương tác.
Từ đó, hai idol đã dàn xếp dàn xe sang rước dâu dừng đỗ dưới lòng đường tuyến trục Bắc Nam để chụp ảnh, ghi hình hôm 21 tháng 4.
Theo công an, hành vi của Hải và ba bị can, trong đó có chú rể, đã vi phạm nghiêm trọng quy định an toàn giao thông.
Gây ùn tắc trên đoạn đường từ quốc lộ 38 đi vào đường trục Bắc Nam.
Tương tự, một trường hợp khác hôm 17 tháng 5 trên quốc lộ 28B, huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Một nhóm phụ nữ gồm 5 người dừng ô tô trên đường đèo và nhảy múa trước mũi xe.
Trong khi đó, thời điểm diễn ra vụ việc, trên đường đang có nhiều phương tiện lưu thông ở cả hai chiều.
Gây nguy hiểm cho chính những người phụ nữ này và người đi đường.
Nêu quan điểm về các vụ việc này, luật sư Phan Mậu Ninh, công ty trách nhiệm hữu hạn Luật Thành Văn cho biết.
Việc người dân ra đường nhảy múa, tập thể dục hay dàn hàng ngang xe cô dâu ngoài đường để chụp ảnh.
Quay clip đăng lên mạng xã hội là vi phạm pháp luật.
Tùy theo mức độ vi phạm mà người thực hiện hành vi có thể bị xem xét xử phạt vi phạm hành chính.
Hoặc bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo Điều 36, Luật Giao thông Đường bộ quy định, lòng đường và hè phố chỉ được sử dụng cho mục đích giao thông.
Đồng thời, tại khoản 2 điều 35, luật này còn quy định các hành vi bị cấm.
Trong đó có tụ tập đông người trái phép trên đường bộ.
Việc tập trung đông người trái phép, nằm ngồi trên đường bộ gây cản trở giao thông.
Sẽ bị xử phạt từ 100 đến 200 nghìn đồng.
Khoản 2 điều 11, Nghị định 100 năm 2019.
Bên cạnh đó, người vi phạm còn có thể bị xử phạt từ 400 đến 600 nghìn đồng.
Nếu dừng đỗ xe trên phần đường xe chạy.
Khoản 2, điều 5, Nghị định 100 năm 2019.
Nếu việc làm này gây ra tai nạn giao thông.
Người vi phạm còn bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe từ 2 đến 4 tháng.
Cũng theo luật sư Ninh, người nào gây rối trật tự công cộng.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội.
hoặc đã bị xử phạt vi phạm hành chính về hành vi này.
Hoặc đã bị kết án về tội này, chưa được xóa án tích mà còn vi phạm.
Thì bị phạt tiền từ 5 đến 50 triệu đồng.
Phạt cải tạo không giam giữ đến 2 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 2 năm.
Còn nếu người phạm tội có tổ chức, xúi giục người khác gây rối.
Gây cản trở giao thông nghiêm trọng hoặc gây đình trệ hoạt động công cộng.
Thì phạt tù từ 2 đến 7 năm, khoản 2 điều 318 Bộ Luật Hình sự.
Luật sư Ninh nói, theo ông, người tham gia giao thông nên chấp hành đúng quy định pháp luật.
Để đảm bảo an toàn cho chính mình và cho người đi đường.
Người dân không nên chỉ vì mục đích câu like trên mạng xã hội mà vướng phải vòng lao lý.
Hiện nay, việc chụp những bức ảnh đẹp và lạ để đăng trên trang cá nhân đã trở nên phổ biến.
Tuy nhiên, hiện tượng nhiều người tập thể thao, nhảy múa, dừng xe giữa đường.
Hoặc sử dụng trang phục không phù hợp nơi công cộng gây phản cảm.
Đang mang đến nhiều suy ngẫm về vấn đề văn hóa.
Thời gian qua, dư luận xôn xao việc không ít nhóm đi xe đạp.
Chạy bộ, tập yoga giữa đường gây ảnh hưởng giao thông.
Sử dụng trang phục khiến nhiều người có cái nhìn thiếu thiện cảm.
Đặc biệt, những ngày gần đây, tranh luận nóng hơn khi các tài khoản trên mạng xã hội.
Đăng tải hình ảnh về một nhóm người trải thảm giữa đường tập yoga.
Hay treo lên nóc xe ô tô chụp ảnh biểu diễn động tác yoga với hoa bằng lăng tím.
Vụ Hải Idol và nhóm đối tượng dừng đỗ xe giữa đường chụp ảnh cũng là ví dụ điển hình.
Nhiều ý kiến cho rằng việc tập yoga hoặc dừng xe giữa đường.
Đạp xe trên đường cao tốc cho thấy đang có một trào lưu độc hại lan truyền trên mạng xã hội.
Được thực hiện chỉ để làm trò mua vui, câu like, bất chấp nguy hiểm cho bản thân và cộng đồng.
Điều đáng nói, hành động vô ý thức này lại đang được khích lệ trên một số nền tảng.
Trong đó có TikTok, YouTube, thông qua việc gợi ý hình ảnh tới người xem liên tục.
Vấn nạn câu view sống ảo đã lan từ mạng xã hội đến từng nhóm người.
Ở bất kể chỗ nào, người ta cũng có thể biến thành sân khấu trình diễn các màn tập thể thao.
Nhảy múa. Gần đây, có một điểm khác trong trào lưu độc hại này là đối tượng diễn xuất hiện ở video.
Đa phần là những người đã có tuổi, thay vì nhóm người trẻ, những đối tượng thường xuyên tiếp xúc với nội dung.
Và các xu hướng. Điều này cho thấy những trào lưu độc hại có thể tấn công bất kỳ ai trên mạng xã hội.
Không phân biệt độ tuổi, giới tính. Nhiều ý kiến cho rằng sự nổi lên của mạng xã hội đang khiến.
Một bộ phận người dân bất chấp để có được một hình ảnh hay clip theo ý muốn.
Động lực xuất phát từ việc đòi.
Nội dung để đăng lên các nền tảng kiếm tiền từ lượt xem hoặc đơn giản hơn là do nghiện sống ảo.
Chụp ảnh để lưu giữ kỷ niệm là một nét văn hóa đã có từ lâu, nhưng nếu đằng sau bức ảnh đẹp là một hành vi.
Thiếu thượng tôn pháp luật, thiếu ý thức cộng đồng hay hành vi phản văn hóa thì cần phải ngăn chặn, thậm chí loại bỏ.
Nhìn nhận hiện tượng ở góc độ văn hóa, nguyên Phó Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh thiếu niên và Nhi đồng.
Của Quốc hội Nguyễn Viết Chức cho rằng sống ảo chỉ là một thuật ngữ thời thượng, bởi việc sống ảo vẫn đang diễn ra.
Trước mắt mọi người. Dần dần, chúng ta nên nhìn nhận, cuộc sống của con người gắn liền với Internet.
Vì vậy, trên mạng xã hội, chúng ta cần sống tử tế, ứng xử có văn hóa bởi điều đó gắn với từng con người cụ thể.
Tiến sĩ Nguyễn Viết Chức cũng ủng hộ việc cơ quan chức năng xử phạt nghiêm minh các hành vi xếp hàng giữa đường.
Chụp ảnh, đạp xe vào đường quốc lộ. Tiến sĩ Nguyễn Viết Chức nhấn mạnh, ở góc độ là một công dân.
Ông cho rằng mọi người phải thượng tôn pháp luật, đi xe đạp, đi bộ cũng phải tuân thủ quy định.
Nếu không đem lại những hệ lụy khó lường, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Không chỉ những người trực tiếp tham gia giao thông, chuyên gia văn hóa lên tiếng về vấn nạn này.
Các nhà quản lý, huấn luyện viên thể thao cũng bày tỏ quan điểm liên quan đến hiện tượng câu view, sống ảo vừa qua.
Lãnh đạo Liên đoàn Yoga thành phố Hà Nội bày tỏ.
Hiện nay, trên mạng xã hội xuất hiện rất nhiều những hình ảnh như đứng giữa đường.
Tạo dáng chụp ảnh, gây cản trở giao thông và tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Hay việc mặc đồ tập không đúng quy định, tạo dáng phản cảm tại những địa điểm văn hóa.
Khu tâm linh là điều hết sức nên tránh.
Việc chụp ảnh hay tập luyện ngoài đường cần phải tuân thủ quy tắc, quy định của nhà nước.
Về chuyên môn, vị này cho biết thêm, trong tập luyện yoga, với mỗi người tập chân chính, việc.
Là phải hiểu được triết lý yoga và 8 bước trong con đường rèn luyện.
Trong đó, có hai bước đầu tiên mà một người yoga cần nắm được.
Đó là sự tu dưỡng cá nhân và ứng xử, trách nhiệm với cộng đồng.
Còn theo tiến sĩ, luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Nữ người mẫu Ngọc Trinh là một trong những ví dụ điển hình về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Mà bản thân không nhận thức hết được hậu quả đã gây ra đối với xã hội.
Sau khi bị xử lý thì nữ người mẫu này rất ân hận về hành vi của mình và đã tự ý thức, sửa sai.
Động viên mọi người không thực hiện theo những hành vi sai lầm của mình.
Ông Cường nhấn mạnh, việc cơ quan điều tra truy cứu trách nhiệm hình sự đối với người mẫu Ngọc Trinh trước đây.
Và xử lý hình sự đối với một số người chụp ảnh đám cưới giữa đường ở tỉnh Hải Dương.
Sẽ là bài học cho nhiều người trong việc có ý thức chấp hành pháp luật.
Tuân thủ các quy tắc đảm bảo trật tự an toàn giao thông, trật tự xã hội.
Đặc biệt là những hành vi vi phạm pháp luật đã được đăng tải lên mạng xã hội.
Bằng những tài khoản có nhiều người theo dõi thì hành vi sẽ tăng tính chất nguy hiểm.
Gây ra những hệ lụy tiêu cực cho xã hội.
Có thể thấy, từ những vụ việc vi phạm pháp luật liên quan đến lối sống ảo.
Trào lưu câu like trên mạng xã hội xảy ra liên tiếp thời gian gần đây đã đặt ra vấn đề.
Nếu không xử nghiêm vi phạm, xem nhẹ công tác giáo dục đạo đức, lối sống.
Thiếu định hướng trong sử dụng mạng xã hội của một bộ phận cư dân sẽ là một hệ lụy lớn cho xã hội.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật để gửi đến quý vị và các bạn.
Cảm ơn đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.